Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, trưởng ban Ban chỉ đạo Tổng điều tra dân số và nhà ở Trung ương.
Yêu cầu Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổ chức hội nghị công bố kết quả chính thức tổng điều tra dân số và nhà ở.
Trong quý 4 năm 2019, dự kiến vào ngày 20 tháng 12 năm 2019.
Kết quả sơ bộ tổng điều tra năm 2019 cho thấy, qua 10 năm, quy mô dân số nước ta tăng với tốc độ chậm hơn.
So với giai đoạn trước, cơ bản bám sát chiến lược dân số và sức khỏe sinh sản Việt Nam giai đoạn 2021.
Tỷ lệ tăng dân số bình quân năm giai đoạn 2009-2019 là 1,14% một năm, giảm nhẹ so với giai đoạn
một nghìn chín trăm chín mươi chín hai nghìn chín phó thủ tướng cũng yêu cầu ban chỉ đạo trung ương các địa phương các bộ ngành sớm tổng kết
Đánh giá và đề xuất khen thưởng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong tổng điều tra năm 2019.
việc khen thưởng được thực hiện trong hội
Nghị công bố kết quả chính thức cuối năm ở cấp trung ương.